Tôi có một cốc nước và một hộp nhụy hoa nghệ tây mang đến trường quay để cùng với quý vị thưởng thức cũng như là bàn luận về loại sản phẩm này.
Có lẽ khoảng 2 năm trở lại đây, cái tên hoa nghệ tây hay saffron và thậm chí cao cấp hơn nữa là vàng đỏ đã trở thành một trào lưu của nhiều người, nhất là chị em phụ nữ.
Khá là đắt đỏ khi mà mức giá phổ biến của loại sản phẩm này lên đến gần nửa triệu đồng cho một gram.
Nguồn bán cũng hết sức dồi dào.
Quý vị lướt một vòng qua Facebook thì thấy có rất nhiều người đang giao bán sản phẩm này.
Thị trường nhụy hoa nghệ tây như là một mê hồn trận, còn người dùng thì mua chủ yếu bằng niềm tin và qua truyền miệng.
Sau những lời quảng cáo có cánh của người bán. Phóng viên điều tra của truyền hình Công an Nhân dân đã có một thời gian dài thâm nhập vào thị trường này.
Và thấy có nhiều điểm bất thường từ một trong những nhà phân phối đang nổi trên thị trường.
Những thông tin bất thường trên Facebook.
Bắt đầu bằng việc tìm hiểu sản phẩm trên mạng, đặc biệt là trên Facebook.
Tôi bắt gặp rất nhiều thông tin liên quan.
Sản phẩm xách tay có, chính hãng có.
Nhưng có một cái tên đại lý xuất hiện với nhiều quảng cáo về công dụng thần kỳ của sản phẩm nhụy hoa nghệ tây này.
Đặc biệt là có thể chữa được ung thư.
Nhiều bệnh nhân đã bị bệnh viện trả về.
Nhưng khi được uống nhụy hoa nghệ tây đã tìm lại sự sống cho mình và khỏi hẳn bệnh.
Điện thoại tư vấn và lời quảng cáo saffron như một loại thần dược. Tốt chị đưa lên hỗ trợ và cũng như là chữa được ung thư phổi cho cậu của chị ạ. Thì vâng, vâng ạ.
Nhà em thì cũng có chú cũng bị ung thư phổi đang điều trị ở bệnh viện K Hà Nội.
Vâng ạ, thì muốn hỏi xem là sử dụng cái Savaron thì.
tha nước uống bình thường thôi chị ạ
Nào ạ? Pha nước uống bình thường thôi chị ạ, giống như pha uống nước trà, thay vì bây giờ mình uống nước lọc thôi.
Mình uống hoàn toàn bằng nước, không sao đâu.
Và người trị ung thư thì cái liều nó cao, cao hơn cái người bình thường.
Nhưng mà mình vẫn cứ uống từ bình thường, mình tăng liều lên mỗi ngày á chị.
Nhưng mà mình tin tưởng, mình cố gắng mình uống thì nó sẽ khỏe thôi.
Cũng mấy trường hợp rồi, mấy trường hợp ung thư khỏi rồi chứ không phải riêng gì cậu của em cả.
Cậu của em thì cũng xạ trị rồi, cũng vài lần rồi.
Trời ơi, cậu em xong rồi bác sĩ kêu là.
Gia đình chuẩn bị đi khoảng 2 tuần nữa thôi, không chịu đựng được lâu đâu.
Đó, đợt đó là Tết á, gần Tết á.
Rồi gia đình là hết hồn đi rồi, kêu là thôi bây giờ còn đứa còn tác rồi.
Rồi uống đại đi không biết có được hay không.
Thì cậu cũng ráng uống.
Vâng. Đang uống là uống vào rồi là lúc vào hóa chất á. Vâng.
Là nó không bị khô cổ, nó không bị đau rát nữa.
Nhưng mấy đợt trước là bị đau rát là chịu không nổi, không ăn uống được gì luôn á.
xong cái uống vào đó là cái cổ nó không còn đau rác nữa
xong cái uống vào đó là cái cổ nó không còn đau rác nữa
Thời gian bao lâu hả?
Không được ngủ được.
Uống tới bây giờ là 6 tháng đó, 6 tháng là hết hẳn luôn đó.
sản phẩm này của mình thì là sản phẩm nhập khẩu hả chị

Công ty nhập khẩu trực tiếp từ Iran chị ạ.
Độc quyền phân phối tại Việt Nam mình luôn.
ở bên ngoài ta có bán hàng của mình luôn
Phẩm đắt đỏ, thông tin mập mờ.
Sau khi tìm hiểu sản phẩm này bán trên mạng xã hội và nghe những tư vấn của chị chủ Facebook bán hàng.
Khiến tôi hoang mang và không hiểu thực chất loại sản phẩm này như thế nào mà lại được quảng cáo như thần dược vậy.
Phóng viên đã tìm đến địa chỉ 39B Hàng Bài, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Là trụ sở của công ty xuất nhập khẩu và thương mại Tây Á.
Công ty cung cấp Saffron cho chủ Facebook Lê Thị Liên Minh mà chúng tôi vừa trò chuyện ở trên.
Tấm biển Varaman Saffron được gắn trên cửa hàng khá sang trọng.
Rất nhiều sản phẩm được bán ra ở đây với giá thành đương nhiên không hề rẻ.

Thì nó là kiểu trà túi lọc ấy, thì nó là saffron lẫn với trà xanh. Cái này thì.

chúng tôi có thể được bán đến đây
Bởi vì cái này là nó cách sử dụng nó khác, cái kia là cái tem nó cho 15 20 sợi, còn đây là chả túi nhúng.
Cái này của mình cũng là nhập khẩu đúng.
Vâng, cũng là cùng hãng như vậy. Đây.
Mình có cái tờ thông tin về các sản phẩm không, cho chị một tờ.
À, các sản phẩm bên em nó cũng cập nhật nhiều ấy, thế nên là bọn em cũng không có cái tờ đấy đâu. Bọn em không in cái tờ các sản phẩm đâu. Thế.
nên công y với tờ các sản phẩm thôi
Là nó chỉ là tờ hướng dẫn với công dụng.
Thôi, chứ nó không in các sản phẩm nó cũng thay đổi liên tục.
Cái này là cái gì em nhỉ?
Cái bình tẩm ướp gia vị ấy, để tẩm ướp vào thức ăn.
mình tạo màu kiểu mình xịt vào
không có hướng dẫn của cái này à
thế à vậy toàn tiếng ấy thế này
Không ạ. Thế à? Lại toàn tiếng ấy thế này. Cái này thì chắc phải lên mạng để xem hướng dẫn của nó.
Những sản phẩm đắt đỏ được quảng cáo là nhập khẩu.
Nhưng nhiều loại lại không có tem nhãn phụ theo đúng quy định.
Vẫn vô tư bày bán trên thị trường.
Còn sản phẩm nào có dấu hiệu bất thường tại điểm bán này?
Thì đây là một sản phẩm như vậy.
Giá đắt đỏ nhưng thông tin trên sản phẩm không có tên nhà sản xuất.
Sau này phóng viên tìm hiểu thì cũng chưa từng.
Đăng ký công bố chứng nhận an toàn thực phẩm ở bất kỳ đâu.
Cái này là sản xuất ở đâu đây?
Việt Nam gì ạ? Bọn là.
Mật ong thì mật ong Việt Nam.
Còn bọn em cho saffron của bóp các hộp của bọn em ra thì bọn em cho vào đấy.
Thế cái này là của mình sản xuất à?
Vâng, mật ong là của Việt Nam ạ.
Mật ong rừng Việt Nam ạ.
Còn saffron là vào đây bóc từ mấy cái hộp này cho vào.
Cái này thì bao nhiêu tiền một chai? 8.
Cái này thì chị có thể uống vào buổi sáng sớm.
Kiểu pha nước ấm uống cho nó kiểu chữa đau dạ dày ấy.
Rửa ruột vào.
Cái này cũng có thể lấy để đắp mặt được.
sản phẩm được xong phân phối tại công ty mình nhưng lại không có sản xuất ở đâu à
Đâu à? Nhưng mà cái mật ong này không biết là đơn vị nào sản xuất.
Chỉ thấy ghi mỗi là.
À, cái mật ong này nó không phải là cái kiểu hàng xuất xưởng. Cái này chỉ là.
Bọn em lấy một cái đơn vị ở rừng xong rồi bọn em đóng vào thôi.
Thường thì cái này bọn em không phải là để chủ yếu bán.
Mới đầu là bọn em chỉ là cái chai mật ong này không thôi.
Xong rồi chủ yếu là bọn em bán kèm cái saffron để người ta uống cùng cho nó có vị ngọt ấy.
Hoặc là nếu người nào người ta mua nhiều thì sẽ tặng.
Sau khi mua hàng xong, toàn bộ sản phẩm của tôi được dán một cái tem.
Và tem này được nhân viên cho biết đó là tem chống hàng giả của công ty.
Quý vị vừa theo dõi cuộc hành trình tìm hiểu về nhụy hoa nghệ tây của phóng viên chúng tôi.
Quý vị thấy sao ạ?
Còn tôi thì tôi thấy thực sự là hoang mang với những gì đồng nghiệp của chúng tôi ghi nhận được.
Những sản phẩm có giá đắt đỏ đang làm mưa làm gió trên thị trường.
Nhưng có nhiều dấu hiệu bất thường.
Và cũng không rõ là được xếp vào nhóm thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe hay là gì khác.
Khi chúng tôi nhập vai với mong muốn trở thành đại lý cho công ty Tây Á.
Thì những chiêu trò bán hàng bắt đầu được lộ diện rõ hơn.
Tiếp tục có mặt tại địa chỉ 39B Hàng Bài với nhu cầu xin làm đại lý.
Khi hỏi về các giấy tờ liên quan đến sản phẩm tại cửa hàng.
Thì đây là câu trả lời mà chúng tôi nhận được.
Có được chứng nhận chứng chỉ rồi không? Có hết.
có hết rồi